Theo thông tin từ Bệnh viện Đà Nẵng, tính đến trưa nay 27 tháng 7, đã có 30 ca bệnh bỏ trốn khỏi bệnh viện này.
Ngay sau khi có lệnh cách ly y tế theo quy định 14 ngày kể từ 13 h ngày hôm qua 26 tháng 7.
Hiện Bệnh viện Đà Nẵng đã yêu cầu các cơ quan chức năng hỗ trợ, giám sát và truy tìm 30 người tự ý bỏ trốn khỏi bệnh viện.
Các bệnh nhân bỏ trốn có 15 người đang được điều trị tại khoa tim mạch can thiệp và 15 người còn lại thuộc các khoa khác.
Có đi cùng thân nhân hoặc người chăm bệnh, đồng thời đề nghị lực lượng chức năng cũng khẩn trương điều tra để đưa những người bỏ trốn đến nơi cách ly theo dõi.
Trong thời điểm cơ quan chức năng đang nỗ lực phòng chống dịch thì ý thức chấp hành các chỉ thị của người dân và bệnh nhân là rất cần thiết.